Chỉ số công khai ngân sách tỉnh POBI 2019 đã được công bố với nhiều tín hiệu tích cực.
Đã có 24 tỉnh công khai đầy đủ thông tin về ngân sách nhà nước, tương ứng với nhóm A.
Điểm xếp hạng từ 75 đến 100. Năm 2018 mới chỉ có 6 tỉnh công khai đầy đủ thông tin về ngân sách nhà nước.
Chỉ số trung bình về công khai ngân sách tỉnh năm 2019 đạt 65,55 điểm trên tổng số 100 điểm.
Chỉ số năm 2018 là 51 điểm và chỉ số năm 2017 là 30,5 điểm.
Diễn biến này cho thấy những nỗ lực của Việt Nam trong cải cách tài chính và tài khóa.
Cũng như nỗ lực của các địa phương trong cải thiện công khai minh bạch ngân sách.
Xếp hạng cao nhất về chỉ số công khai ngân sách tỉnh là Quảng Nam với 90,51 điểm.
Bà Rịa Vũng Tàu với 90,39 điểm, Đà Nẵng với 89,95 điểm.
Xếp hạng thấp nhất về chỉ số công khai ngân sách tỉnh là Lạng Sơn, đạt 21,61 điểm.
Đồng Tháp 7,9 điểm, Hòa Bình chỉ đạt 1,69 điểm.
POBI 2019 bao gồm hai trụ cột chính, trụ cột về quá trình công khai minh bạch và trụ cột về sự tham gia của người dân.
POBI 2019 cũng là lần đầu tiên có chấm điểm về độ tin cậy của lập dự toán ngân sách khi so sánh với báo cáo quyết toán tương ứng.